Chiều qua ngày 4 tháng 2, Công an thành phố Lào Cai đã bắt giữ thành công đối tượng trộm cắp xe máy liên tỉnh sau 12 giờ gây án.
Đối tượng này đã có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 4 tháng 2, Công an thành phố Lào Cai nhận được thông tin một đối tượng nam giới trộm cắp xe máy mang biển số 27X1 00649 tại thành phố Lai Châu di chuyển về hướng thành phố Lào Cai.
Lãnh đạo công an thành phố đã chỉ đạo công an phường Kim Tân phối hợp cùng với các lực lượng tiến hành chốt chặn tại khu vực đường vào thành phố Lào Cai.
Đến khoảng 12 giờ 50 phút cùng ngày, khi đối tượng đến khu vực đầu cầu Kim Tân, thành phố Lào Cai, hai tổ công tác đã được huy động bám sát đối tượng, bắt giữ đối tượng cùng với tang vật.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, xác định đối tượng là Triệu Văn Cường, sinh năm 1986, có hộ khẩu thường trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Bước đầu đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân nên Cường đã thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.